Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều qua cho biết đã khởi tố tạm giam Đỗ Ngọc Hà, tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1984, trú tại quận Long Biên, Hà Nội và Bùi Hoàng Sơn, sinh năm 1988, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc, riêng Đào Thị Thanh Thủy là vợ của Hà Miên, cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet có quy mô lớn của Hà và Sơn.
Căn cứ tài liệu thu thập được, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các địa phương liên quan tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp các đối tượng trong chuyên án.
Bước đầu làm rõ, khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn nghiên cứu cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet thông qua game bài, sử dụng điện tử, quy đổi ra tiền euro để đánh bạc.
Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược tại trang web do Hà và Sơn lập ra để sát phạt.
Để thu hút người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức sự kiện đăng tải lên mạng xã hội, YouTube và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống là hơn 1,1 tỷ euro, tương đương với khoảng 30.000 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, hơn 1,7 tỷ đồng.